6 tháng 12 tại thị trấn Quảng Hà, huyện Hải Hòa, tỉnh Quảng Ninh, đội quản lý thị trường số 9 đã phát hiện xe ô tô khách mang biển kiểm soát 37B 01110 đang vận chuyển 10 thùng xốp bên trong có chứa 312 cân cá đối, cá chim không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Số hàng này đang được vận chuyển từ khu vực biên giới về nội địa tiêu thụ.
Lái xe là Trần Đăng Cảnh sinh năm 1984, có hộ khẩu thường trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, khai nhận được đối tượng không rõ địa chỉ thuê vận chuyển số cá trên từ Móng Cái về Nghệ An tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đội quản lý thị trường số 9 huyện Hải Hà đã tiến hành thu giữ và phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức tiêu hủy theo đúng quy định của pháp luật.